Cứu nước. Ngay từ khi còn nhỏ, Nguyễn Tuấn Giáp đã được cha mẹ rất mực yêu thương và tạo điều kiện cho ăn học đến nơi đến chốn, không thua kém gì các bạn đồng trang lứa.
Sau khi tốt nghiệp đại học, Giáp đã được tạo điều kiện và làm việc tại một cơ quan có tiếng ở địa phương với mức thu nhập khá ổn định.
Công việc đang suôn sẻ thì sóng gió ập đến.
Cuối năm 2014, trong một.
Lần tham gia liên hoan cùng đám bạn bè tại quán bia, Nguyễn Tuấn Giáp có mâu thuẫn với một số người ở bàn bên cạnh và dẫn đến đánh nhau.
Chẳng may trong quá trình xô sát, Giáp có gây thương tích cho người khác.
Tháng 12 năm 2014, Nguyễn Tuấn Giáp bị Toán Nhân dân thành phố Phủ Lý Hà Nam xử 5 năm 6 tháng tù giam vì tội cố ý gây thương tích.
Mình cảm thấy là mình rất ân hận.
Bởi vì đã làm cái truyền thống của gia đình nó có những cái vết trước kia thì không có, mọi người đều giữ.
Mình cũng rất hối hận vì đã không giữ được bình tĩnh lúc đấy để xảy ra sự việc như vậy.
Lúc ấy cả gia đình là rất buồn.
Bởi vì từ bé đến lớn thì Giáp là được cũng gia đình yêu thương.
Dạy bảo đến nơi đến chốn.
Học hành thì cũng cẩn thận.
Rồi công việc thì làm ổn định.
Chỉ có một chút nó bồng bột như thế rồi là thành ra thế là nó phá hoại hết cả cái hạnh kiểm của gia đình.
Thời gian đầu ở trại giam tỉnh Hà Nam, Nguyễn Tuấn Giáp rất dằn vặt về những lỗi lầm của mình đã làm ảnh hưởng tới gia đình.
Nhất là đối với cha mẹ già ở nhà đang sống trong hoàn cảnh khó khăn.
Động viên giáo dục tận tình của những cán bộ, quản giáo đã khiến cho Giáp dần tỉnh ngộ và quyết tâm cải tạo thật tốt để có cơ hội làm lại cuộc đời.
Sớm hòa nhập với cộng đồng.
Với những nỗ lực của bản thân, tháng 8 năm 2018, Nguyễn Tuấn Giáp đã được hưởng chính sách tha tù trước thời hạn có điều kiện của nhà nước.
Sau khi đã chấp hành án được 4 năm 4 tháng tại trại giam Nam Hà.
Ngày 22 tháng 8 năm 2018, Nguyễn Tấn Giáp được tha tù trước thời hạn có điều kiện, trở về địa phương sinh sống.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Minh Khai ra quyết định giao cho Công an phường Minh Khai tiếp nhận quản lý đối tượng.
Thì trong thời gian qua thì Nguyễn Tuấn Giáp được sự quan tâm của cấp ủy chính quyền, ủy ban phường và công an phường Minh Khai.

sau đó nguyễn tuấn giáp đã được hưởng chính sách tha tù trước thời hạn có điều kiện của nhà nước
sau đó nguyễn tuấn giáp đã được hưởng chính sách tha tù trước thời hạn có điều kiện của nhà nước
Đó là cảm giác mặc cảm, tự ti, là những lời dị nghị từ bà con xóm giềng, là suy nghĩ mông lung khi không thể tìm ra được hướng đi tiếp theo của cuộc đời.
Lúc mình bước chân ra khỏi trại thì cái mặc cảm như là ai cũng có.
Nhưng sau đó về được sự giúp đỡ của gia đình và địa phương.
Công an các cấp cũng tạo điều kiện giúp đỡ cho mình.
Thì mình cũng dần ổn định và hòa nhập với cuộc sống xã hội.
Trong những lúc tưởng chừng như bế tắc.
Giáp đã gặp được chị Nguyễn Thị Thúy.
Là chủ của một cửa hàng dịch vụ ăn uống tại thành phố Phủ Lý.
Và cũng là người hàng xóm gần nhà.
Nhận Giáp vào làm việc tại cửa hàng của mình.
Tại đây Nguyễn Tuấn Giáp đã được chị Thúy nhận đào tạo nghề.
Đồng thời trả lương theo đầu việc mà mình đã hoàn thành.
Mặc dù với đồng lương ít ỏi.
Nhưng cũng đã một phần nào đó khiến cho Giáp.
Cảm thấy trân trọng giá trị những đồng tiền.
Do chính sức lao động của mình làm ra.
Tôi thấy là em Giáp ấy là cũng có cái hoàn cảnh khó khăn, em cũng là người hiền lành.
Thật thà và cũng nhanh nhẹn nên là tôi muốn là nhận em vào làm. Để thực ra thì lương tháng thì không được cao, cũng khoảng tầm 5-6 triệu thôi. Thế nhưng mà tôi mong là cái đó cũng giúp em là trang trải thêm cho cái cuộc sống, gánh vác thêm cái khó khăn cho gia đình. Sau khi về thì có một thời gian.
Mất một thời gian đầu thì bỡ ngỡ.
Chưa hòa nhập được với xã hội bên ngoài.
Được sự giúp đỡ động viên của mọi người.
Thì tôi cũng bây giờ đã có công việc.
Làm ổn định ở bên quán.
Giúp tôi hòa nhập với cộng đồng xã hội.
Và có thêm kinh tế để lo cho bản thân và gia đình.
Những người từng chấp hành án phạt sau khi trở về với gia đình.
Với cộng đồng thường gặp không ít khó khăn.
Trong quá trình làm lại cuộc đời.
Bởi phần lớn trong số họ thuộc diện kinh tế khó khăn.
Bản thân không có nghề nghiệp ổn định.
Bên cạnh sự hỗ trợ của cá nhân.
Họ vẫn cần sự động viên.
Chia sẻ cộng đồng.

sự tự nhiên của họ
Tin tưởng của chính quyền.
Lực lượng công an và các đoàn thể xã hội.
Trong thời gian vừa qua.
Công an thành phố Phủ Lý nói riêng.
Và công an tỉnh Hà Nam nói chung.
Đã phối hợp với các cấp, các ngành.
Và các doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Có nhiều cách làm sáng tạo.
Trong việc thực hiện công tác quản lý.
Và giúp đỡ những người chấp hành xong án phạt tù.
Trở về địa phương.
Từng bước xóa bỏ sự tự ti, mặc cảm.
Của những người một thời lầm lối.
Đồng thời giúp họ có ý chí quyết tâm.
Trở thành công dân lương thiện.
Thực sự có ích cho gia đình và xã hội.